Ngày 7 tháng 5 năm 1954 đã đi vào lịch sử của dân tộc Việt Nam và thế giới với chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Thắng lợi này là sự tổng hòa của nhiều yếu tố.
Trong đó đặc biệt có sự phối hợp chặt chẽ giữa tiến công quân sự và nổi dậy của quần chúng nhân dân trên quy mô cả nước.
Trong những ngày tháng lịch sử đó, quân và dân miền Tây Nam Bộ cũng đã tự hào phối hợp.
Chia lửa với chiến trường chung, đẩy mạnh hoạt động tiến công địch, đáp ứng kịp thời những yêu cầu.
Nhiệm vụ mà cách mạng đặt ra, góp phần vào thắng lợi vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Mở ra một thời đại mới cho hòa bình nhân loại.
Miền Tây Nam Bộ, những năm 1953, 1954, quân Pháp đã liên tiếp mở nhiều cuộc hành quân lấn chiếm vùng giải phóng của ta.
Tại đây, địch triển khai xây dựng gần 170 đồn bốt và thường xuyên mở nhiều cuộc càn quét.
Đánh phá các khu căn cứ cách mạng.
Nhằm thực hiện kế hoạch Nava của Pháp ở Đông Dương.
Trước tình hình đó, Bộ Tư lệnh Phân liên khu Tây Nam đã yêu cầu các đơn vị vũ trang đẩy mạnh chiến tranh du kích.
Liên tục tiến công, kết hợp với địch vận, dân vận nhằm phá vỡ thế chủ động tấn công của địch trên chiến trường Nam Bộ.
Đồng thời gây khó khăn các chi viện của địch từ miền Nam cho chiến trường Điện Biên Phủ.
Khiến địch suy yếu, tạo lợi thế cho lực lượng của ta.

liên tục tiến công kết hợp với địch trên chiến trường nam bộ
đồng thời gây khó khăn cắt chiến tranh du kích liên tục tiến công kết hợp với địch từ miền nam bộ
Cuối tháng 2 năm 1954, Bộ Tư lệnh Phân liên khu miền Tây chủ trương mở đợt hoạt động tiến công quân sự.
Nhằm tiêu diệt, làm tan rã hàng ngũ địch, hoạt động tác chiến kết hợp với ngụy địch vận để phối hợp với chiến trường Điện Biên Phủ.

Chứ. Thành cái khí thế này nó khích lệ cho tất cả các nơi, trong đó cái đơn vị tôi là tôi biết đó.
cuối tháng hai năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn bộ tư lệnh phân liên khu miền tây chủ trương mở đợt hoạt động tiến công quân sự nhằm tiêu diệt
Đầu tháng 5 năm 1954, tin thắng trận bước đầu từ Điện Biên Phủ lan ra khắp cả nước.
Càng làm tăng thêm khí thế cho quân dân miền Tây Nam Bộ, tạo được lòng tin trong nhân dân.
Đặc biệt là lực lượng thanh niên nhập ngũ lên trên 1.000 quân.
Ngày 7 tháng 5 năm 1954, quân ta giành được những thắng lợi quan trọng trên nhiều chiến trường khác trong cả nước.
Dập tắt hoàn toàn tham vọng của Pháp tại Việt Nam và toàn cõi Đông Dương.
Ngày 20 tháng 7 năm 1954, Hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Đông Dương được ký kết.
Cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp của quân và nhân dân ta kết thúc thắng lợi.
Năm năm trôi qua, bài học về sự phối hợp tác chiến của quân và dân miền Tây Nam Bộ với chiến trường Điện Biên Phủ vẫn còn nguyên giá trị.
Chiến thắng này đã thực hiện lời dạy của Bác Hồ, cùng toàn miền Nam thực hiện thắng lợi nhiệm vụ của Trung ương Đảng giao.
Phân tán kẻ thù ra mà tiêu diệt, góp phần thiết thực với Điện Biên Phủ.
Với cả nước nâng tầm chiến thuật lên thành nghệ thuật quân sự độc đáo mà trước đó chưa từng có trong lịch sử chống giặc ngoại xâm của quân và dân ta.